Trước tình trạng dịch tả lợn châu Phi có diễn biến phức tạp, một số hộ dân ở huyện Phong Điền.
Thừa Thiên Huế đã quyết định từ bỏ mô hình chăn nuôi nhỏ lẻ truyền thống để xây dựng khu chăn nuôi.
Khép kín xa khu dân cư. Được sự động viên hỗ trợ của chính quyền địa phương, những khu chăn nuôi.
Tập trung xa khu dân cư theo mô hình khép kín này dần được ra đời. Đến nay chưa có gia trại nào.
Ở địa phương này bị tấn công bởi dịch tả lợn châu Phi.
Khu chuồng trại rộng hơn 900 m hai, quy mô nuôi mỗi lứa 800 con lợn của gia đình anh Nguyễn Hữu Trường Thi.
Xuất phát từ việc chăn nuôi nhỏ lẻ theo mô hình truyền thống dễ gặp rủi ro, từ cuối năm ngoái.
Anh đã đầu tư 1,3 tỷ đồng để xây dựng khu gia trại chăn nuôi khép kín, cách xa khu dân cư.
Trước khi vào khu trại, anh và xe chở thức ăn đều phải lội qua chiếc hồ nhỏ có thuốc sát khuẩn.
Cho dù ở đây nuôi đến 800 con lợn nhưng chỉ sử dụng đúng một công lao động, đó là công của chủ trại.
Bởi tất cả việc từ dọn chuồng đến cho ăn đều được chạy trên dây chuyền tự động hóa.
tại xã điền hòa đến nay đã có một ba tỷ đồng để xây dựng khu gia trại chăn nuôi
Đã có 16 hộ dân và một hợp tác xã đầu tư xây dựng chăn nuôi theo quy mô gia trại.
Chỉ tính đến đầu tháng 10 năm 2019, các gia trại này đã cho xuất chuồng hơn 4.200 con lợn thịt.
Điều đáng nói, mặc dù trong xã đã có 86 con lợn bị chết do dịch tả lợn châu Phi, nhưng đàn lợn tại các gia trại vẫn được bảo đảm. Cái số lượng lợn mà chết do dịch tả lợn châu Phi.

Gia trại và trang trại và toàn bộ người dân là tập trung ra để chăn nuôi cái khu vực đó.
Nhưng mà trong thời gian tới chúng tôi sẽ có cái kế hoạch sẽ tập trung chỉ đạo.
Toàn bộ người dân là phải ra chăn nuôi ở khu vực gia trại và trang trại.
Khi đó mới tăng được cái tổng đàn lên và quản lý được cái dịch bệnh.
Huyện Phong Điền xác định từ năm 2020 sẽ tập trung đầu tư hạ tầng cho các khu chăn nuôi tập trung tại các xã vùng cát.
Bên cạnh việc khuyến khích các hộ doanh nghiệp đầu tư chăn nuôi lớn.
Huyện cũng khuyến khích các hộ dân dẹp bỏ chuồng trại tại nhà.
Để lên khu tập trung tổ chức chăn nuôi theo hướng sinh học phù hợp với điều kiện kinh tế gia đình.